Tất cả mọi người khi đến với sự kiện này đều hy vọng tìm được người tâm đầu ý hợp.
Thế nên khi không bị đánh giá vẻ bề ngoài, tôi thấy mình tự tin hơn và cởi mở hơn khi chia sẻ với các cô gái.
Tôi nghĩ là tôi đã hiểu được khá nhiều về các chàng trai buổi tối nay mà không cần nhìn thấy khuôn mặt họ. Tôi thích điều đó.
Những nhà hoạt động cho quyền lợi của các công nhân ở Bangladesh đang gây sức ép để nhà chức trách ở nước này.
Tạo ra những tiêu chuẩn an toàn tốt hơn cho công nhân làm việc tại các nhà máy.
Đặc biệt là sau nhiều vụ tai nạn sập cháy ở các cơ sở khiến cho hàng nghìn lao động thiệt mạng trong những năm qua.
Trong khi đã có những tiến bộ về điều kiện làm việc ở các nhà máy dệt may.
Thì nhiều công nhân ở các ngành công nghiệp khác vẫn có cảm giác an toàn của họ không được coi trọng.
Một chiếc áo không thể nào làm từ 100% cốt tông như thông tin của nhà sản xuất.
Ngoài sợi vải ra, nút áo, khóa áo hay nhãn mác cũng là những cấu phần không thể thiếu của chiếc áo.
Nhà máy này chuyên gia công những sợi chun bên trong.
Các nhãn hiệu quần áo nổi tiếng toàn cầu.
Khi ngành dệt may của Bangladesh mới manh nha.
Phần lớn những phụ kiện đến từ các nơi khác như Hồng Kông.
Nhưng giờ đây chúng tôi tự sản xuất và cung ứng phần lớn những thứ này ở tiêu chuẩn quốc tế.
Những cuộn chun quần áo này có thể đáp ứng tiêu chuẩn quốc tế.
Nhưng những cơ sở sản xuất ra chúng thì chắc chắn là chưa.
Đó phần lớn là những căn lều tôn lụp sụp.
Sau vụ sập tòa nhà Rana Plaza hồi năm 2000.
Khiến cho hàng nghìn người Bangladesh thương vong.
Rất nhiều nhà máy dệt may đã tăng cường áp dụng kiểm tra nghiêm ngặt về tiêu chuẩn an toàn.
Tuy nhiên, đó chỉ là những nhà máy sản xuất quần áo.
Còn chuỗi cung ứng các phụ kiện như khóa, cúc thì hoàn toàn chưa được quản lý.
Thực tế là có rất nhiều vụ hỏa hoạn xảy ra ở các cơ sở cung ứng phụ kiện.
Nên tôi mong là bước tiếp theo, các quy tắc an toàn cũng sẽ được thắt chặt ở các cơ sở đó.
Hỏa hoạn vẫn luôn là nỗi ám ảnh ở nhiều ngành sản xuất của Bangladesh.
Gần đây nhất.
Ngay trong tháng 10 này.
Một nhà máy sản xuất bao bì xảy ra nổ nồi hơi.
Khiến cho 34 công nhân thiệt mạng.
Chính phủ nước này cho hay đã nỗ lực hết sức.
Chúng tôi đã có một lộ trình thanh tra các nhà máy.
Ưu tiên trước hết là thanh tra các nhà máy hàng xuất khẩu.
Rồi sẽ đến các nhà máy khác.
Vụ nổ ở nhà máy bao bì đã không gây được nhiều chú ý của dư luận Bangladesh.
Nhiều người lý giải nguyên nhân là do không có các thương hiệu nước ngoài liên đới.
Và đó là tin xấu của các công nhân Bangladesh.
nếu công ty quốc tế
Của họ không trực tiếp xuất khẩu.
Thì sự an toàn của họ vẫn chỉ được xếp thứ yếu.
Lãng phí thực phẩm là vấn đề lớn ở Canada.
Tại đây thì giá trị số thực phẩm bị lãng phí lên tới 25 tỷ đô la mỗi năm.
Trong khi có vẫn không ít những người nghèo.
Nhiều năm qua thì một tổ chức cộng đồng có tên gọi là Vụ Thu hoạch thứ hai.
Đã thực hiện công việc giải cứu thực phẩm đem đến cho những người cần chúng.
Từ sáng sớm tinh mơ, đội xe của tổ chức vụ thu hoạch thứ hai đã bắt đầu lăn bánh.
Anh Hector Habili, một người nhập cư từ Albany.
Bày tỏ sự mãn nguyện khi được tham gia dự án này.
Giúp người nghèo đói được ăn no và ngăn chặn sự lãng phí thực phẩm.
Đầu tiên, chúng tôi lấy những thực phẩm tươi ngon do các siêu thị đóng góp.
Và mang chúng đến 220 điểm phân phát thức ăn.
Ngày hôm nay, điểm dừng đầu tiên là một trung tâm hỗ trợ cộng.
ở một nhà hàng
Ở một khu dân cư nghèo.
Khi xe tải tới, chúng tôi cố gắng lấy thật đủ thực phẩm.
Để có thể nấu ba bữa ăn tươm tất phát cho người nghèo.
Không thực phẩm nào bị lãng phí cả.
tổ chức vụ thu hoạch thứ hai đã hoạt động từ năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Trong hơn 30 năm qua, nó đã tiếp nhận và phân phát đi hơn 50 triệu kg thực phẩm.
Mà các siêu thị và công ty thực phẩm có thể sẽ bỏ đi.
Trong đó bao gồm thịt, bánh mì, trái cây và bơ sữa.
Một điểm đến nữa là bếp nấu súp tình nguyện này.
Đây là nơi mà rất nhiều người nghèo và vô gia cư dựa vào để sống.
Một tuần 5 lần, chúng tôi cung cấp bữa ăn nóng cho người nghèo.
Hạnh phúc của chúng tôi là thấy họ tới đây và nhận những suất ăn miễn phí.
Những người điều hành tổ chức vụ thu hoạch thứ hai cho hay.
Càng ngày nhu cầu cho dịch vụ của họ càng lớn.
Điều đó chứng tỏ còn rất nhiều người cần được giúp đỡ ở thành phố Toronto.
Và số lượng thực phẩm bị lãng phí ở Canada thì ngày càng nhiều. Đó là những hình ảnh trong bộ phim Thời đại Tân Kỳ được.
Từ trái đất đến sao Diêm Vương để nghiên cứu thì sẽ mất 10 năm chỉ ngồi trong tàu vũ trụ. Vậy nên rõ ràng công việc đó nên để cho robot làm. Vừa có thể chụp hình, phân tích dữ liệu, ít sai sót, robot lại không có nhu cầu ăn hay là ngủ. Các nhà khoa học giờ đây có lẽ chỉ còn tìm xem công việc tiếp theo mà máy móc có thể thay thế con người là gì và tạo ra chiếc máy đó. Còn những người lao động trong tương lai, thay vì học cách làm việc, họ sẽ học.
Thời gian gần đây, nhiều công ty tại Trung Quốc đang có xu hướng sử dụng robot thay thế nhân công.
Trung Quốc vốn nổi tiếng với nguồn cung lao động giá rẻ trong nhiều thập kỷ qua.
Tuy nhiên, dân số trong độ tuổi lao động của quốc gia này đã dần chững lại.
Cộng với việc ngày càng nhiều người tốt nghiệp từ các trường đại học.
Khiến cho việc công ty trả mức lương thấp đã không còn đáp ứng được với nhu cầu của người lao động.
Đứng trước mối lo nhân công này, nhiều công ty đã xoay hướng giải quyết sang những chú robot.
Tại nhà máy sản xuất thiết bị công nghệ Rapu Technology xuất hiện nhiều cánh tay robot.
Chi phí cho nhân công tăng lên đến 20% trong một năm là lý do khiến cho công ty này áp dụng mô hình robot vào dây chuyền sản xuất.
Thực tế thì tỷ lệ thôi việc của các nhân viên tuyến đầu làm việc trong các dây chuyền sản xuất là khá cao.
Càng ngày càng có nhiều người không chịu làm những công việc có tính lặp đi lặp lại và không có giá trị gia tăng.
Vì vậy ngành công nghiệp sản xuất tại Trung Quốc đang chịu áp lực lớn.
Sử dụng robot trong dây chuyền sản xuất cho phép Rapu tiết kiệm được.
1,6 triệu đô la mỗi năm, cắt giảm lực lượng lao động từ 3.000 xuống còn 1.000 người trong 5 năm.
Việc tự động hóa dây chuyền sản xuất này đang ngày càng phổ biến tại Trung Quốc.
Robot không những tiết kiệm được chi phí mà còn giải quyết được vấn đề năng suất.
Đối với những mặt hàng có kích thước lớn như tủ lạnh, máy giặt, nếu sử dụng robot trong sản xuất, khối lượng và cường độ công việc sẽ giảm thiểu đáng kể.
Nhanh hơn, chính xác hơn và làm việc được 24 giờ một ngày.

Và không chỉ những công việc chân tay mới có thể bị thay thế.
Năm 2014, một trận động đất xảy ra ở Los Angeles, Mỹ.
Bài báo đưa tin đầu tiên về vụ việc là do một phần mềm viết tin.
Tại hãng tin AP, mỗi quý, hệ thống tự biên tập tự động sản xuất được 3.000 tin bài, một năng suất mà các nhà báo con người có mơ cũng không làm được.
Có khả năng tự học hỏi, những máy tính robot thế hệ mới có thể viết code, giao dịch chứng khoán, chuẩn bị văn bản pháp lý.
Thậm chí hiểu lời bệnh nhân và đưa ra chẩn đoán.
Trong cuộc khảo sát của Pew.
Research với 2.000 chuyên gia, 48% cho rằng trong 10 năm tới, robot sẽ thay thế được cả lao động trí óc.
Theo nhiều chuyên gia, việc sử dụng robot có thể gây ra thất nghiệp hàng loạt, phân hóa giàu nghèo, bất ổn xã hội.
Và lúc đó, có thể lo sợ về sự xâm chiếm của robot như trong các bộ phim sẽ trở thành hiện thực.
Robot có thể thay thế công việc tay chân, điều đó thì không còn gì là lạ.
Nhưng việc nó có thể đảm đương cả một công việc trí óc thì quả là một bước đột phá.
trường hợp một bài báo được viết ra bởi một nhà báo
Một chiếc máy tính thực sự là sự đe dọa với nghề nghiệp của những người làm báo.
Tuy vậy, hãng tin AP, nơi làm ra chiếc máy biên tập robot khẳng định.
Dù hàng năm có tới 3.000 tin bài do máy móc, nhưng chẳng ai thất nghiệp.
Bởi các phóng viên, biên tập viên có thời gian đào sâu những đề tài hóc búa hơn.
Việc này thì robot tạm thời bó tay.
Nhưng dù sao thì cũng phải nhìn nhận máy móc đã làm được những việc khó tưởng tượng.
Người đàn ông này bị đột quỵ, con gái ông ta gọi cứu thương.
Sau khi xác định vị trí nhà bệnh nhân, robot cứu thương lên đường.
Robot cứu thương, sự kết hợp giữa thiết bị cứu thương và máy bay không người lái.
Đã trở thành phao cứu sinh của nhiều bệnh nhân tim mạch.
Vận hành bằng 6 cánh quạt công suất lớn, đem theo một máy sốc tim nhỏ gọn.
Con robot này rút ngắn tối đa thời gian đến với bệnh nhân, kịp thời xử lý các ca đột quỵ.
Sapphire, một dự án ra đời tại các căn cứ hải quân Mỹ.
Nhằm giải quyết các đám cháy trên tàu thủy.
Hạn chế rủi ro cho thủy thủ.
Để làm được điều đó, nó được trang bị tia laser và thiết bị dò tìm giúp xác định đám cháy ngay khi vừa xảy ra.
Đồng thời những kỹ năng cơ bản như mở cửa.
Sử dụng vòi cứu hỏa và có cảm ứng giúp di chuyển trong môi trường đặc khói.
Trong cuộc sống hàng ngày, robot cũng rất hữu ích.
Những cánh tay robot chế biến hàng trăm thực đơn thơm ngon.
Như đầu bếp thực thụ đã không còn là viễn tưởng nhờ nghiên cứu của Moley Robotics. But they are slightly harder to achieve for a robot.
Không phụ thuộc vào hệ dữ liệu.
Sẵn có, Molly học trực tiếp cách nấu của các đầu bếp.
Ghi nhớ những hành động để làm theo một cách hoàn hảo.
Với cấu tạo gồm 20 động cơ, 24 khớp nối và 129 cảm biến.
Molly linh hoạt tuyệt đối và mô phỏng hành vi của con người.
Máy móc và robot có thể làm thay con người.
Nhưng thử thách lớn nhất với robot mà các nhà khoa học chưa làm được.
Đó là trở thành chính con người có cảm xúc và điều khiển bởi cảm xúc của chính con robot đó.
Thì loại robot như vậy chỉ mới xuất hiện ở các phim trường của Hollywood.
Nhiều nhà làm phim đẩy sự tưởng tượng đi xa hơn.
Khi cho phép những cỗ máy siêu việt trở nên quá thông minh.
Vạch ra những âm mưu và chống lại con người.
Nhưng đó là phim ảnh và chuyện của tương lai.
Bước tiến xa nhất hiện tại của các nhà khoa học công nghệ robot.
Là tạo ra một con robot có cảm xúc và biết giao tiếp với con người.
Hơn nữa biết đọc cảm xúc của con người để tương tác.
Đó là một robot Nhật Bản mang tên Pepper.
Tức là bé hạt tiêu.
Được hãng robot Aldebaran và nhà mạng SoftBank đồng chế tạo.
Nó có năng lực đọc được cảm xúc con người.
Đầu chú robot này được trang bị 4 micro.
Hai máy quay HD và một cảm biến 3D.
Bé Hạt Tiêu không đơn giản là một robot giúp việc.
Mục đích của nó thiên về cảm xúc nhiều hơn.
Nó giúp con người vui vẻ.
Thắt chặt các mối quan hệ và kết nối con người với thế giới bên ngoài.
Pepper được lập trình để giao tiếp với người dùng.
Nghe lệnh từ giọng nói.
Và lần đầu tiên một con robot có thể đọc được cảm xúc của con người để tương tác.
Khi chủ nhân cảm thấy mệt và chán nản.
Bé Hạt Tiêu biết cách an ủi và động viên.
Chú cũng có thể tương tác với con người trong các hoạt động.
Thú vị hơn, Pepper thậm chí sẽ phát triển cá tính riêng.
Dựa vào cách mà con người tương tác với nó.
Nó sẽ hạnh phúc khi được chú ý.
Và cáu kỉnh khi không có ai ngó ngàng tới.
Kể từ khi chính thức được thương mại hóa.
Pepper đã được tin dùng trong nhiều công việc.
Như hướng dẫn tại bệnh viện.
Bán đồ ăn nhanh, lễ tân.
Gần đây nhất, nó đã được tuyển dụng làm nhân viên bán hàng.
Của chuỗi cửa hàng công nghệ Beta.
Chắc hẳn với tốc độ phát triển công nghệ như hiện tại.
Thì việc một robot biết tư duy, tự nghiên cứu.
Tự ra quyết định dựa trên lập luận và cảm xúc.
Sẽ không phải là chuyện quá xa vời.
Tất nhiên là điều gì cũng có hai mặt.
Nhưng hãy hy vọng rằng con người sẽ được tận hưởng.
Những gì tốt đẹp nhất mà công nghệ robot mang lại.
Phần thời lượng của Từ Đông sang Tây ngày hôm nay cũng đã hết.